Cơ quan chống tội phạm quốc gia Anh NCA thông báo đã bắt giữ được Hiwa Rahimpur.
Nghi phạm đứng đầu một đường dây tội phạm quốc tế, chuyên cung cấp thuyền nhỏ cho những kẻ buôn người.
Đưa người di cư vượt eo biển Manche.
Hiwa Rahimpur, 29 tuổi, người gốc Iran, bị bắt giữ ngay tại nơi làm việc của đối tượng ở phía đông thủ đô London.
Trong chiến dịch phối hợp của các cơ quan thực thi pháp luật Anh và Bỉ.
Đối tượng bị cáo buộc tìm nguồn cung cấp thuyền ở Thổ Nhĩ Kỳ, vận chuyển tới Đức, Bỉ và Hà Lan.
Đồng thời trực tiếp chỉ đạo các thành viên trong tổ chức đưa thuyền tới bờ biển Manche miền Bắc nước Pháp.
Để chở người di cư vượt biển.
Rahimpour sẽ hầu tòa ở London trong hôm nay mùng 5 tháng 5 để bắt đầu thủ tục dẫn độ.
Eo biển Manche từ Pháp tới Anh chỉ rộng 33 km, nhưng là một trong những tuyến vận tải biển nhộn nhịp nhất thế giới.
Và được coi là eo biển tử thần đối với người di cư.
Ngày càng có nhiều người di cư mạo hiểm vượt qua eo biển này để tới Anh.
Trên các xuồng cao su gắn động cơ của các nhóm buôn người.